Đang phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy. Trước đó vào lúc 16 giờ 22 phút ngày 23 tháng 7, Công an xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh nhận được tin báo cháy nhà dân tại tổ 14 xã Vĩnh Lộc A.
Căn nhà có diện tích hơn 40 m hai, gồm một trệt và một gác lửng.
Thời điểm xảy ra cháy, căn nhà nói trên bị khóa cháy từ bên ngoài do chủ nhà khóa để đi công việc.
Bên trong nhà có 6 bé.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt cùng với người dân phá khóa cửa và cứu được 4 cháu bé ra ngoài an toàn.
Riêng hai em bị ngất xỉu đã được đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh và công an xã Vĩnh Lộc A đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên các em này đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Mâu thuẫn trong lúc nhậu, bị cáo Tăng Vũ 28 tuổi trú tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã dùng dao đâm anh rể trọng thương.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã mở phiên tòa xét xử lưu động đối với bị cáo Tăng Vũ.
Theo cáo trạng, ngày 30 tháng 12 năm 2021, Vũ đến phòng trọ của chị gái để uống rượu với anh rể là Đào Quang Tuynh.
Đến khoảng 12 giờ cùng ngày, Vũ thấy cháu gái của mình la mắng em và có lời nói không hay với Vũ nên Vũ đã dùng tay đánh cháu mình.
Anh Tuynh thấy vậy, dùng tay xô Vũ nên giữa hai người xảy ra cãi nhau.
Lúc này anh Tuynh đi từ trước phòng trọ la lối và nói lớn sự việc cho mọi người nghe.
Vũ bực tức nên vào bếp.
Lấy dao đâm hai nhát vào mạng sườn và bả vai trái của anh Tuynh.
Nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên tổn hại thương tật với tỷ lệ 28.
Tòa nhân dân thành phố đã tuyên phạt Tăng Vũ 8 năm tù giam về tội giết người.
Tòa nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước vừa tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thành Khang.
Nguyên Giám đốc Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Giáo dục Thường xuyên huyện Đồng Phú.

Bốn năm tù và Nguyễn Thị Thanh, nhân viên văn phòng công ty Grenga, khu công nghiệp Đồng Xoài.
Hai năm 6 tháng tù giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, trong các năm 2017, 2018, Nguyễn Thành Khang đã lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái công vụ.
Cùng với Nguyễn Thị Thanh lập khống hồ sơ để trung tâm ký kết 60 hợp đồng dạy nghề.
Với Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Bình Phước và Phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện Đồng Phú.
Sau đó Nguyễn Thị Thanh và Đỗ Thị Hồng Thu lập khống hồ sơ, chứng từ quyết toán kinh phí tổ chức đào tạo.
Lớp dạy nghề may công nghiệp và một lớp đan lát với tổng số tiền là hơn 2 tỷ 700 triệu đồng.
Để sử dụng chi cho các nội dung không liên quan tới việc tổ chức dạy nghề cho người lao động, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Chiêu trò giả danh công an để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã xuất hiện vài năm trở lại đây.
Thế nhưng với những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng phạm tội, nhiều nạn nhân vẫn sập bẫy.
Mới đây, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt một đối tượng lừa cô gái vào trong nhà nghỉ.
Và giả danh công an để cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào đầu tháng 3 năm 2022, một cô gái đến công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tố cáo về việc có một đối tượng nam lạ mặt nhắn tin làm quen trên Zalo.
Sau đó đối tượng này dụ dỗ cô gái đến một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Rồi tự xưng là công an, rồi đe dọa cưỡng đoạt của cô gái này số tiền hơn 13 triệu đồng.
Khi vào nhà nghỉ thì thấy anh đóng cửa lại thì anh nói mày đứng yên đó, tao làm hình sự đây. Thì anh kêu là cái thằng mà nhắn tin với gọi điện cho mày á là tội phạm giết người.
Tao và anh em tao đưa lên trên phường rồi.
Giờ tao qua đây là để làm việc với mày. Thì ảnh kêu là bây giờ mày.

ba mươi triệu thì tao thả mày ra
Quá trình chúng tôi truy xét đối tượng thì có khó khăn ở chỗ là thứ nhất là đặc điểm của đối tượng.
Thì nó cái thông tin là rất là ít.
Lý do là người bị hại trong cái lúc mà bị đe dọa thì không chú ý được cái đặc điểm của đối tượng nhiều.
Cho nên là cái việc mà xác định được vị trí nơi ở của đối tượng rất là khó khăn.
Sau một thời gian tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Đó là Y Thương Nie, trú tại xã Drai Sáp, huyện Krong Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thương khai nhận sáng ngày 9 tháng 3.
Thương vào ứng dụng Zalo để tìm kiếm các cô gái tán tỉnh.
Quá trình này, Thương đã làm quen được với cô gái nêu trên.
Sau nhiều giờ nhắn tin tán tỉnh, đến 8 giờ sáng cùng ngày.
Thương đã rủ cô gái này đến một nhà nghỉ ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột để tâm sự.
Tuy nhiên, sau khi cả hai vào phòng nghỉ thì Thương khóa cửa, tự xưng mình là cảnh sát hình sự.
Rồi lấy điện thoại chụp cô gái và các giấy tờ của cô gái.
Sau đó, Thương liên tục đe dọa ép cô gái phải chuyển số tiền 20 triệu đồng.
Nếu không sẽ gửi các hình ảnh vừa chụp cho gia đình và người yêu.
Vì quá lo lắng nên cô gái đã chuyển cho Thương hơn 13 triệu đồng. Nói chuyện với cô gái này về hành vi bán dâm, nói về mua bán dâm.
Cô gái này bảo là bán dâm với giá tiền là một lần đi là 3 triệu đồng.
Tôi mới hỏi là em muốn làm Sugar Baby không, một tháng anh gửi em 30 triệu.
Thì cô ấy bảo là để từ từ, có gì đi thử một lần rồi tính nha ạ.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Để củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng Y Thương Nie về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước diễn biến phức tạp của hiện tượng thanh thiếu niên tụ tập trong các quán bar, nhà hàng.
Để sử dụng bóng cười, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã triển khai phương án truy quét.
Cụ thể, vào 23 h 30 phút ngày 23 tháng 7, Liên quân Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đã bất ngờ kiểm tra cơ sở Dubai Cocktail Lounge có địa chỉ số 216 đường 19 tháng 5 Văn Quán.
Do Phạm Tiến Quân làm chủ. Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an ghi nhận có 5 nam giới.
Là nhân viên phục vụ, 17 khách nam và 5 khách nữ, cùng với số lượng lớn bình khí no 2.
Và quả bóng bay dùng.
Thổi bóng cười. Trước đó vào 0 giờ 15 phút ngày 21 tháng 7, các lực lượng công an quận Hà Đông tiến hành kiểm tra.
Cơ sở Beer Club Begin có địa chỉ tại số 345 đường Hữu Hưng, phường Dương Nội, Hà Đông.
Do Trần Văn Cường làm chủ. Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác cũng đã ghi nhận có hai dancer nữ.
Mặc trang phục bikini, một dancer nam, 6 nhân viên tiếp rượu, 25 nam nhân viên phục vụ.
Nam nhân viên bảo vệ. Khách tại quán có 21 khách nam và 4 nữ. Tổng số tang vật thu giữ tại hai cơ sở này là 900 quả bóng cười và hàng chục bình khí.
Trong khi đó thì tại Đồng Nai, bất ngờ ập vào một nhà nghỉ ở khu phố 5, phường Xuân Hòa.
Công an thành phố Long Khánh đã bắt quả tang 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh chất ma túy, 6 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ một đĩa xứ đựng chất bột màu trắng, một tờ tiền polymer, 20.000 đồng.
Một thẻ ATM.

Công an thành phố Long Khánh tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định. Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn.
hiện vụ việc đang được công an thành phố long khánh tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định